Tây Bắc Bộ đã có mưa rào rải rác và có nơi có dông. Trong ngày hôm nay, cùng với quá trình hội tụ gió dịch chuyển dần sang phía đông.
Sẽ khiến cho vùng mưa cũng sẽ ảnh hưởng đến khu vực các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Các tỉnh như Hà Giang, Tuyên Quang và Phú Thọ trời chuyển nhiều mây kèm theo mưa rào rải rác.
Còn khu vực Nam Đồng bằng Bắc Bộ bao gồm cả thủ đô Hà Nội, do nằm ở rìa xa nên ít chịu ảnh hưởng hơn.
Mưa chỉ xuất hiện ở diện vài nơi với lượng mưa không nhiều.
Nhiệt độ phía Đông Bắc Bộ giảm nhẹ xuống còn khoảng từ 23 đến 26 độ.
Phía Tây Bắc Bộ ngày hôm nay nền nhiệt cũng không cao và phổ biến đều dưới 25 độ.
Sau những ngày nhiều mây và có mưa, thời tiết ở khu vực miền Trung lại đang có dấu hiệu tốt dần lên.
Sự suy yếu của đới gió đông sẽ làm cho thời tiết khô ráo hơn và mưa tiếp tục giảm nhanh.
Nền nhiệt có xu hướng tăng dần lên.
Các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế nhiệt độ sẽ từ 24 đến 27 độ.
Còn ở khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nhiệt độ cao nhất ngày từ 26 đến 29 độ.
Thời tiết ở Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày hôm nay cho đến 2 ngày tiếp theo vẫn duy trì trạng thái ổn định.
Ban ngày trời phổ biến có mây thay đổi, trời nắng, mưa rào và dông chỉ diễn ra ở diện vài nơi với lượng mưa không nhiều.
Nền nhiệt cao nhất ở khu vực Tây Nguyên phổ biến từ 25 đến 28 độ.
Một số nơi có thể cao hơn 28 độ.
Khu vực Nam Bộ nền nhiệt giao động trong khoảng từ 30 đến 33 độ.
Khu vực Nam Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa thịnh hành trường gió Đông Bắc, hoạt động không mạnh nhưng có mưa rào và dông rải rác.
Trong cơn dông cần lưu ý đề phòng thời tiết cực đoan tiềm ẩn như lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.